Tổng thống Nga Vladimir Putin đã ký một sắc lệnh nhằm đơn giản hóa thủ tục xin nhập quốc tịch Nga.
Đối với toàn bộ công dân Ukraine.
Đây là một sự thay đổi lớn trong chính sách nhập cư của Moscow.
Vì trước đó đơn giản hóa thủ tục xin nhập quốc tịch của Nga chỉ áp dụng cho cư dân.
Sinh sống ở hai vùng lãnh thổ là Donetsk và Lugansk tại miền đông Ukraine.
Theo báo cáo mới nhất công bố tháng 5 của Cao ủy Liên Hợp Quốc về người tị nạn.
Sau khi Nga mở chiến dịch quân sự đặc biệt tại Ukraine.
Số người từ Ukraine ra nước ngoài sơ tán nhằm tránh xung đột đã vượt quá 6 triệu người.
Khiến đây trở thành cuộc khủng hoảng người di cư tồi tệ nhất tại châu Âu kể từ sau chiến tranh thế giới thứ hai.
Trong khi đó, Ủy viên Nội vụ châu Âu vào ngày 11 tháng 7 cho biết khoảng 3,7 triệu người tị nạn Ukraine.
Đã yêu cầu bảo hộ tạm thời ở Liên minh châu Âu, trong khi 3 triệu người khác đã trở về nhà.
Để trợ giúp các nước trong khối đang tiếp nhận người tị nạn Ukraine.
Tới thời điểm này, EU đã giải phóng hàng tỷ euro tiền chưa sử dụng cho các khu vực của châu Âu.